Càng gần đến thời điểm cuối năm thì tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả càng diễn biến phức tạp.
Dù các cơ quan chức năng đã liên tiếp truy quét các cơ sở kinh doanh sản xuất hàng giả.
Nhưng vì lợi nhuận mà nhiều đối tượng vẫn bất chấp vi phạm để trục lợi.
Điều này gây ảnh hưởng không nhỏ đến quyền lợi của người tiêu dùng.
Cơ sở sản xuất tất này nằm sâu trong xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Dây chuyền sản xuất được cả loại tất mang thương hiệu lớn.
Nhưng chủ cơ sở không xuất trình được hợp đồng gia công hay bất cứ giấy tờ hợp pháp nào với thương hiệu này.
Thậm chí họ còn không nắm rõ về thương hiệu. Ra thị trường thì có thì mình không biết đây là của Univino là của hãng.
Trái ngược với những khai nhận về sự thiếu hiểu biết của mình.
Trong quá trình hoạt động, cơ sở này đã luôn tìm đủ mọi cách để che giấu hành vi vi phạm. Hoạt động rất tinh vi, đóng cửa kín, sản xuất trong nhà. Và khi mà sản phẩm đã thành phẩm thì có.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc hàng giả diễn ra trong nhiều năm qua.
Không chỉ mặt hàng tất mang thương hiệu lớn.
Nhiều thương hiệu đồng hồ, túi sách, quần áo, kính mắt cũng bị làm giả với nhiều hình thức tinh vi.
Không ít người tiêu dùng đã trở thành nạn nhân của những hàng giả này.
Tôi đã từng mua hàng fake rồi, nhưng mà mình cảm thấy là chất lượng nó không được tốt.
Và có thể là ảnh hưởng tới sức khỏe.
Mình về thì sau một thời gian mình sử dụng thì mình thấy ngứa, mình cảm thấy rất là khó chịu.
Mình thì cũng có một số lần, một vài lần rất là ít thôi.
Mình cũng mua đồ qua mạng thì cũng bị một vài lần là hàng nó không được như ý.
Không đúng cái chất lượng mà mình mong đợi.
Nhưng mà tuy nhiên là cái này cũng là cái lỗi của người tiêu dùng.
Là khi mà mình thấy cái giá rẻ mình mua.
Theo Hiệp hội chống hàng giả.
Mười tháng đầu năm đã phát hiện và xử lý hơn 22 vụ.
Tăng 95% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện có tới khoảng trên 30 ngành hàng bị làm giả.
Khiến người tiêu dùng khó có thể nhận biết.
Nó có hai loại.
Một loại là giả nhưng mà người ta bán giá rẻ.
Cái thứ hai, giả nhưng người ta vẫn bán giá thật.
Nó nguy hiểm ở cái chỗ đó.
Thực hiện những cái kế hoạch triển khai của cấp trên.
Thì chúng tôi tiếp tục rà soát, kiểm tra và kiểm soát.
Để không còn cái hiện tượng xảy ra.
không khai xuất hiện
Xuất hàng giả cũng như ngăn chặn những hành vi vi phạm như thế này.
Có một thực tế gây khó khăn cho việc đấu tranh chống hàng giả, hàng nhái.
Đặc biệt là các mặt hàng xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Đó là người tiêu dùng vẫn còn ham rẻ.
Và chưa có đủ kiến thức để nhận biết hàng thật, hàng giả.
Do vậy, để tháo gỡ cho công tác này.
Ngoài sự tăng cường của các cơ quan nhà nước.
Còn cần sự vào cuộc của chính nhãn hàng chân chính.
Và ý thức của đại bộ phận người tiêu dùng.